Sau khi thau rửa bể chứa, xúc xả đường ống vào khoảng lúc 9 giờ tối.
Công ty nước sạch sông Đà đã cấp nước trở lại, phục vụ cho người dân các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai và Hà Đông.
Đại diện công ty Viwaco cho biết hiện đang cấp nước cho khoảng 150.000 khách hàng.
Tại quận Thanh Xuân, Nam Tử Liêm, một phần quận Hoàng Mai, Cầu Giấy, Thanh Trì.
Theo dự kiến thì mỗi ngày, Biwako sẽ tiếp nhận khoảng 45.000 mét khối nước của nước sạch sông Đà.
Sau khi cấp nước trở lại, áp lực nước sẽ tăng dần.
Do vậy, trong ngày hôm nay, toàn bộ khách hàng của Viwaco sẽ có nước sạch sinh hoạt.
Ngoài khu vực nội thành, theo dự kiến thì các hộ dân quận Hà Đông, một phần của Nam Từ Liêm.
Một số xã của huyện Hoài Đức, Thanh Oai, Đan Phượng, Ứng Hòa cũng sẽ sớm có nước trở lại.